Bươn trải nuôi con dù chẳng đủ đầy.
Với một hai đồng.
Hàng ngày tích cóp.
Người mẹ già cũng cố gắng hết sức rồi.
Bất lực nhìn đứa con trai nghiện ma túy.
Biết nó hư.
Nhưng đến mức độ gây ra tội ác tài đình kia.
Thì bà không thể ngờ tới.
Người mẹ ấy giờ đây chỉ biết kêu trời.
Kêu số phận.
Trần Quốc Thịnh đã không thể chối tội.
Trước các lý lẽ và chứng cứ.
Do các điều tra viên đưa ra.
Do nghiện ma túy.
Nên Thịnh cần tiền.
Và vì tiền mà hắn đã mất hết nhân tính.
Hắn đã nghĩ đến anh Lâm.
Người quen làm nghề xe ôm.
Và lên kế hoạch sát hại để cướp tài sản.
Thịnh chuẩn bị dây cáp điện.
Làm một cái thòng lọng giống trong người.
Lúc 19 h ngày ba tháng 6.
Thịnh gọi điện thuê Lâm chở đi xã Vũ Hội. Khi đi ngang qua nghĩa trang Cầu Cổ thuộc xã Vô Vinh, thấy vắng người qua lại.
Khu dân cư nên Thịnh quyết định gây án. Hắn bảo anh Lâm dừng xe lại.
Rồi dùng dây thòng lọng.

Trong góc nghĩa trang.

Án phải dắt bộ một đoạn khá dài.
thịnh gọi điện thuê lâm trở đi xá vũ hội
Đã phải dắt xe đi.

Đã đồng ý cho đặt và đưa trước cho Thịnh 2 triệu đồng.
thịnh gọi điện thuê lâm trở đi xá vũ hội
Là đồ gian và vẫn muốn mua bán chứa chấp.
Nên Nguyễn Đức Vinh không tránh khỏi tội danh tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Những hành vi này không chỉ trực tiếp xâm hại an toàn cộng đồng.
Mà còn cản trở hoạt động đúng đắn của các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Trong việc điều tra xử lý người phạm tội, gián tiếp khuyến khích người khác phạm tội nhiều lần.
Các điều tra viên nói rằng khi nhận ra tội lỗi của mình, Trần Quốc Thịnh đã rất thành khẩn và ăn năn.
Những ngày đang chờ thi hành án là những ngày rất dài với hắn.
Những cơn nghiện ma túy thường xuyên giày vò.
Hơn nữa, ám ảnh về tội lỗi mà mình gây ra đã làm cho Trần Quốc Thịnh vô cùng khổ sở.
Cơ quan cảnh sát điều tra đánh giá về tính chất của vụ án và một lần nữa khẳng định ma túy đã hủy hoại con người.
Từ những con người khỏe mạnh, lao động bình thường trở thành những kẻ sát nhân không còn biết đâu là nhân tính.
Vụ án này thêm một lần nữa đã báo động về sự xuống cấp nhân cách do nghiện ma túy.
Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Thịnh vì hai tội giết người và cướp tài sản.
Khởi tố đối tượng Nguyễn Đức Vinh về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thưa quý vị và các bạn, cuối năm 2015, chỉ trong một thời gian ngắn tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ án phức tạp khiến tâm lý nhân dân hoang mang tột độ.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương và đặc biệt là lực lượng công an phải đối diện với rất nhiều áp lực.
Họ không có lựa chọn nào khác mà buộc phải làm sáng tỏ các vụ việc trong thời gian sớm nhất để ổn định đời sống và tâm lý của người dân.
Cụ thể như thế nào? Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình ngay sau đây.
Chưa về nhà, điện thoại thì không liên lạc được. Sau khi nhận tin báo thì tôi cũng có hướng dẫn cho người nhà là liên hệ với người thân để tìm cô Yến này. Thế thì sau khi nhận thông tin này thì chúng tôi cũng khai thác thông tin của gia đình cô Yến để cung cấp.
Trên cung cấp trên ảnh thì coi như là công an huyện đã cử cho các cái tổ để tiến hành truy tìm tung tích nạn nhân.

Tài sản trên đúng là của Yến. Tuy nhiên, khi nhận dạng thân nhân qua ảnh, thì họ không chắc đó là Yến vì hình hài đã quá biến dạng. Lực lượng kỹ thuật hình sự ngay sau đó đã thu mẫu vật từ người thân của Đặng Thị Yến để tiến hành trưng cầu giám định nhằm xác định huyết thống với nạn nhân chưa rõ danh tính tử vong ở rừng cà phê. Trao đổi với cơ quan điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng, người nhà Đặng Thị Yến cho biết, khi rời khỏi nhà vào sáng sớm ngày 23 tháng 9, Yến có mang theo một xe Honda và một điện thoại. Tuy nhiên, trong suốt quá trình mở rộng khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều
thủ trưởng kỹ thuật hình sự xuống ngay hiện trường
thủ trưởng kỹ thuật hình sự xuống ngay hiện trường
Điều tra còn tiến hành kiểm tra hành chính nhằm mục đích phát hiện tài sản bất minh.
Những đối tượng lạ mặt xuất hiện tại địa phương trước và trong thời điểm người dân phát hiện tử thi cũng được các điều tra viên tiếp cận để tìm hiểu thời gian biểu.
Đặc biệt, một số đối tượng cộng cán, đối tượng mới tha tù thuộc diện quản lý của Công an huyện Di Linh cũng lần lượt được triệu tập lấy lời khai.
Trong khi việc giám định gen cần thêm thời gian để đưa ra.
Kết luận cuối cùng thì lần này ở thị trấn Di Linh, đặc biệt là xung quanh khu vực phát hiện tử thi, người dân bắt đầu hoang mang lo sợ và có đôi chút hoài nghi về khả năng thành công của vụ án.
Sự lo lắng của người dân là điều dễ hiểu, vì trước giờ địa phương rất hiếm khi xảy ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Kết cục bi đát này phần nhiều do đối tượng tự chuốc lấy.
Nhưng giá như những người làm cha làm mẹ sống có trách nhiệm, làm tròn bổn phận với núm ruột của mình.
Không đùn đẩy việc chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con trẻ lên vai những người già.
Thì rất có thể tội ác đã không diễn ra.
Người đầu bạc giờ đã không phải nhỏ lệ vì kẻ đầu xanh và xã hội sẽ bình yên hơn rất nhiều.